Việc phân làn và chỉ dẫn cho các phương tiện di chuyển đúng làn đường có vai trò quan trọng trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Tuy nhiên, phần lớn giao thông tại các đô thị ở Việt Nam hiện nay được tổ chức đi theo làn đường hỗn hợp, chưa có làn đường dành riêng cho các loại phương tiện.
Điều này đã dẫn đến những nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn giao thông cao.
Đây là biển báo phân làn phương tiện.
Song với vị trí như thế này thì rất khó có thể quan sát.
Chính vì vậy, ô tô, xe máy có thể chen chúc nhau mạnh ai người nấy đi.
Xét về góc độ kỹ thuật, việc phân chia không gian của lòng đường dành cho các phương tiện chưa hợp lý.
Từ những cái giải pháp kỹ thuật, cái cách phân chia ra về mặt kỹ thuật nó chưa phù hợp. Đấy là cái hành vi khi tham gia giao thông.
Thì họ lại khó có thể tuân thủ được một cách chính xác theo sự phân chia đó.
Nó đã chưa hợp lý rồi thì khó để chúng ta ép buộc người ta đi theo một cách nó chúng ta có gọi nôm na là bất công một chút cho phương tiện.
Thực tế phần lớn giao thông tại các đô thị Việt Nam đều là dòng giao thông hỗn hợp.
Chưa phân chia làn một cách khoa học.
Mặc dù một số tuyến đường có đủ mặt cắt là 10,5 m một chiều, đủ điều kiện để phân làn đường riêng.
Song phần chia cho xe máy lại rất nhỏ, trong khi lòng đường bên ngoài dành cho ô tô lại rất lớn.
Không tương xứng với cơ cấu về tỷ.
Lệ phương tiện đi lại và lưu lượng trên tuyến.
Về mặt luật pháp mà nói, nếu mà không có biển cấm thì các xe nó được lưu hành.
Nhưng mà cái đường hỗn hợp thì không thể cấm được, các xe nó vẫn hoạt động.
May có cấm được cái giờ cao điểm đối với taxi thôi.
Chứ có loại phương tiện khác là chưa không được.
Cho nên cái nguy cơ ùn tắc và cái chất lượng giao thông.
Cái chất lượng cuộc sống của người dân thủ đô hiện nay còn hạn chế.
Bất cập trong định hướng và kiểm soát giao thông dẫn đến giao thông lộn xộn, tắc nghẽn.
Song nguyên nhân chính khiến cho bộ mặt đô thị Hà Nội trở nên xấu đi.
Vẫn là do ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người điều khiển phương tiện còn chưa nghiêm.